Hòa chung không khí háo hức của ngày hội tòng quân trên khắp mọi miền Tổ quốc, hơn 19.200 thanh niên ưu tú của 11 tỉnh thành phố thuộc quân khu 5 đã hăng hái thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng của Tổ quốc, lên đường nhập ngũ để bảo vệ quê hương.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về không khí ngày hội tòng quân tại Đà Nẵng.
Ngay từ sáng sớm, tại 7 quận huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân cho 1.000 thanh niên ưu tú lên đường thực hiện nghĩa vụ của tuổi trẻ đối với quê hương đất nước.
Những thanh niên trong quân phục chỉnh tề với tâm trạng vui vẻ, háo hức lên đường đều có các bạn, người thân và gia đình tham dự để động viên các chiến sĩ yên tâm rèn luyện trong môi trường quân đội, phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ, Thể đồng bào và các bạn thanh niên thân mến. vững tay súng để bảo vệ quê hương Tổ quốc.